Chiều tối nay tại nhà Quốc hội đã diễn ra lễ ra mắt nhóm đại biểu Quốc hội trẻ Quốc hội khóa 14.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tham dự lễ ra mắt.
Tiếp nối những thành công ban đầu của nhóm đại biểu Quốc hội trẻ khóa 13.
được thành lập lần đầu ngày hai mươi năm tháng ba năm hai nghìn mười năm
ủy ban thường vụ quốc hội đã ban hành nghị quyết số hai trăm chín mươi chín ngày chín tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Về việc thành lập nhóm đại biểu Quốc hội trẻ khóa 14.
Điểm nổi bật của Quốc hội khóa 14 là số lượng đại biểu trẻ dưới 45 tuổi.
Đạt tỷ lệ rất cao 26,5% trên tổng số đại biểu.
Điều này thể hiện vai trò của giới trẻ ngày càng quan trọng trong tiến trình phát triển đất nước.
Và thể hiện sự tín nhiệm của các cử tri đối với giới trẻ.
Phát biểu tại lễ ra mắt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị.
Ban thường trực nhóm đại biểu Quốc hội trẻ tập trung chủ động xây dựng kế hoạch hoạt động.
Để nhóm trao đổi, thảo luận về những nội dung trong chương trình nghị sự của Quốc hội.
Nhất là những vấn đề có liên quan đến giới trẻ, trao dồi nâng cao kỹ năng hoạt động đại biểu cho các thành viên.
Đồng thời tích cực tham gia các diễn đàn nghị sĩ trẻ trong các cơ chế liên nghị viện mà Quốc hội Việt Nam là thành viên.
Tích cực tham gia các diễn đàn nghị sĩ trẻ trong các cái cơ chế liên nghị viện mà Quốc hội Việt Nam là thành viên.
Để thúc đẩy quan hệ với nghị sĩ các nước, tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Để nghị sĩ trẻ các nước ủng hộ quan điểm lập trường của Việt Nam.
Về những cái vấn đề trong nước, những cái vấn đề khu vực và quốc tế.
Qua đó góp phần thực hiện tốt đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Từ đó góp phần nâng cao vai trò uy tín của Quốc hội.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thay mặt nhóm đại biểu Quốc hội trẻ, đồng chí Lê Quốc Phong.
Chủ tịch nhóm đại biểu Quốc hội trẻ đã cam kết sẽ hoàn thành các nhiệm vụ được đề ra.
Đồng thời thể hiện quyết tâm sẽ tích cực tham gia các hoạt động xã hội, từ thiện.
Đền ơn đáp nghĩa tại các địa phương để xây dựng hình ảnh các đại biểu Quốc hội gần gũi với nhân dân.